Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến dịch bệnh do virus corona, trên báo chí và mạng xã hội hiện đang tràn lan đủ loại thông tin thật giả lẫn lộn, những tin đồn thất thiệt, những tin giả mạo gây hoang mang, những đồn thổi thiếu nghiêm túc, những.
Trích vô căn cứ và những hành vi găm hàng, thổi giá để trục lợi. Tất cả gây nên sự lo lắng và hoảng hốt, thậm chí là những hậu quả đau lòng đối với người dân. Và chính điều đó còn làm cho cuộc chiến chống dịch bệnh.
Trong một bài viết có tiêu đề "Cuộc chiến chống dịch" đăng trên báo điện tử VN Express, bác sĩ Trần Văn Phúc đã nhớ lại đợt dịch sởi năm hai nghìn.
Ông viết, buổi sáng đầu tháng 2 năm 2014, tôi vừa đến bệnh viện thì được mời hội trần cho một bệnh nhi 2 tuổi bị sởi biến chứng viêm phổi, suy hô hấp rất nặng.
Sau hội trần, chúng tôi tiên lượng.
trong báo tiêu đề cuộc chiến chống dịch đăng trên báo điện tử vn express bác sĩ trần văn phúc đã nhớ lại đợt dịch sởi năm hai nghìn mười bốn
ông viết buổi sáng đầu tháng hai năm hai nghìn mười bốn tôi vừa đến bệnh viện thì được mời hội trần cho một bệnh nhi hai tuổi bị sởi biến chứng viên phổi suy hô hấp rất nặng
trong báo tiêu đề cuộc chiến chống dịch đăng trên báo điện tử vn express bác sĩ trần văn phúc đã nhớ lại đợt dịch sởi năm hai nghìn mười bốn
ông viết buổi sáng đầu tháng hai năm hai nghìn mười bốn tôi vừa đến bệnh viện thì được mời hội trần cho một bệnh nhi hai tuổi bị sởi biến chứng viên phổi suy hô hấp rất nặng